Một nữ điều dưỡng Bệnh viện Đa khoa Medic Bình Dương thuộc phường Phú Cường.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đã bị người nhà bệnh nhân hành hung.
Sự việc xảy ra vào chiều ngày hôm qua, 8 tháng 11.
Theo lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa Medic Bình Dương, vào thời gian trên.
Một gia đình gồm ba mẹ và người chú đưa bé trai 2 tuổi bị sốt đến bệnh viện thăm khám.
Trong lúc nữ điều dưỡng trưởng chuẩn bị khám cho bé.
Thì bất ngờ bị người chú bệnh nhân xô đẩy, dùng tay đánh mạnh vào vùng vai.
khiến nữ điều dưỡng ngã về phía trước.
Thế vậy một số người đến can ngăn.
Theo nữ điều dưỡng, bản thân cô và người nhà bệnh nhân trước đó không có mâu thuẫn.
Bệnh nhi từng được đưa vào bệnh viện khám vài lần trước đây với triệu chứng sốt và được khám bệnh bình thường.
Đến chiều khi ba mẹ đưa bé vào bệnh viện.
Thì người chú cũng đi vào.
Khi chưa kịp khám thì người này có hành vi nói trên.